Liên quan đến vụ lật thuyền giữa lòng hồ thủy điện Pleikrong, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Kon Tum vừa phối hợp với các lực lượng chức năng tìm thấy thi thể hai nạn nhân bị đuối nước.
Cụ thể vào trưa ngày 7 tháng 10 có một nhóm gồm 7 thanh niên đi thuyền ra lòng hồ thủy điện Pleikrong ở xã Hà Mòn, huyện Đắc Hà tổ chức câu cá và ăn uống.
Đến cuối giờ chiều thì nhóm thanh niên trèo thuyền vào bờ và có 4 người về trước, ba người còn lại do có người để quên điện thoại nên trèo thuyền quay lại tìm.
Sau khi quay về cách bờ khoảng 30 mét thì bất ngờ thuyền bị lật và chỉ một người bơi được vào bờ.
Hai người còn lại là anh Nguyễn Văn Khiếu, 27 tuổi và chị Đào Thị Kiều Oanh, 29 tuổi bị nước cuốn trôi mất tích.
Sau 2 ngày tích cực tìm kiếm, lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể hai nạn nhân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết.
Đơn vị vừa bắt giữ đối tượng Đoàn Minh Thuận sinh năm 1999, trú tại phường Châu Phú B, thành phố Châu Đốc.
Thuận là đối tượng có lệnh truy nã về tội cối gây thương tích.
Theo hồ sơ, vào khoảng tháng 5 năm 2019, Thuận do có mâu thuẫn với Lê Hoàng Quân chú cùng địa phương.
Nên đã dùng dao tự chế chém Quân nhiều nhát gây thương tích 12%.
Sau khi gây thương tích cho Quân thì Thuận đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Vào ngày 5 tháng 11 năm 2019, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Châu Đốc.
Đã ra quyết định truy nã đối với Đoàn Minh Thuận về tội cối gây thương tích.
Đến ngày 9 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã phát hiện và bắt giữ được Thuận.
Khi đối tượng đang lẩn trốn tại một nhà trọ ở thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Vâng thưa quý vị, theo thông tin từ Bộ Y tế, dịch bệnh COVID-19 đã cơ bản được kiểm soát.
Nhưng vẫn có diễn biến khó lường bởi thời gian vừa qua thì rất đông người dân trở về địa phương.
Các tỉnh thành phố đã nới lỏng giãn cách xã hội, tiềm ẩn nguy cơ xảy ra đợt dịch tiếp theo.
Và theo báo cáo của Bộ Y tế, cơ quan thường trực của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Từ ngày 25 tháng 9 đến ngày 8 tháng 10, số ca mắc trong cộng đồng giảm 44,7% so với 2 tuần trước.
Đến nay tình hình dịch cơ bản được kiểm soát trên phạm vi toàn quốc.
Các địa phương thực hiện giãn cách xã hội và tăng cường giãn cách xã hội đã kiểm soát được tình hình.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An, số ca nhiễm mới và tử vong đã giảm rõ rệt.
Tuy nhiên, Bộ Y tế đánh giá tình hình dịch bệnh trong nước vẫn còn nhiều diễn biến khó lường.
Nguy cơ dịch bệnh gia tăng và bùng phát trở lại có thể xảy ra ở bất cứ đâu, bất cứ khi nào.
Và nhất là thời gian qua đã có số lượng lớn người dân di chuyển về quê từ các địa phương nới lỏng giãn cách xã hội.
Theo báo cáo sơ bộ từ ngày 1 tháng 10 đến nay, tại 43 tỉnh thành phố đã ghi nhận khoảng 180.000 người trở về từ địa phương.
Trong đó thì có hơn 1.000 người xét nghiệm dương tính.
Trước kiến nghị khẩn thiết đề nghị tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ em của nhiều cử tri của ngành y tế.
Thứ trưởng Bộ Y tế Trần Văn Thuấn cho biết, Bộ Y tế đang xây dựng hướng dẫn dự kiến vào tháng 10.
Bắt đầu tiêm vaccine cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi, sau đó sẽ mở rộng ra các nhóm tuổi thấp hơn.
Việt Nam có khoảng 25 triệu trẻ em, trong đó thành phố Hồ Chí Minh.
Có khoảng 1,8 triệu trẻ từ 5 đến 18 tuổi.
Qua báo cáo sơ bộ có khoảng 20.000 trẻ em đã mắc COVID-19 điều trị tại Bệnh viện Nhi đồng 1 tp Hcm.
Mặc dù mức độ nguy hiểm của trẻ em nhẹ hơn so với người lớn.
Nhưng dịch Covid-19 vẫn gây nguy cơ lớn với các trẻ béo phì có bệnh nền.
Trong khi đó, nguồn vaccine từ nay đến cuối năm không thiếu, dự kiến về tối thiểu 120 triệu liều.
Cho đến nay, Việt Nam đã phân bổ 56 triệu liều vaccine covid 19.
Tính đến ngày 8 tháng 10.
Cả nước đã tiêm được khoảng 51,4 triệu liều vaccine covid mười chín.
Trong đó khoảng 23,8 triệu người đã tiêm một liều vaccine và 13,8 triệu người tiêm đủ hai liều vaccine.
Tỷ lệ tiêm ít nhất một liều vaccine là 52,3% dân số từ 18 tuổi trở lên.
Dự tính trong năm nay, Việt Nam sẽ tiêm phủ một mũi vaccine cho hơn 70% dân số trên 18 tuổi.
Liên quan đến vụ việc một nhóm người đã tấn công lực lượng làm nhiệm vụ.
Tại một con hẻm đang bị phong tỏa để phòng chống dịch bệnh.
Thuộc phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang gây xôn xao dư luận.
Vào ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá.
Đã bắt tạm giam 7 đối tượng về tội chống người thi hành công vụ.
Sau khi các đối tượng này đã hoàn thành cách ly và điều trị khỏi bệnh covid mười chín.
Các đối tượng bị bắt tạm giam gồm Nguyễn Tuấn Hoài, Danh Phú, Danh Tỷ, Nguyễn Văn An.
Lý Hưng, Lý Hùng Thanh và Danh Thị Ngọc Thạnh cùng chú tại phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá.
Và theo kết quả điều tra vào tối ngày 18 tháng 9, sau khi tụ tập uống rượu say.
Thì Hoài đi bộ ra chốt trực khu phong tỏa đầu hẻm số 77 đường Huỳnh Mẫn Đạt, phường Vĩnh Lạc.
Rồi có lời lẽ xúc phạm, ham dọa đối với lực lượng trực chốt tại đây.
Do thấy đối tượng đã say nên lực lượng trực chốt yêu cầu đi về nhà.
Nhưng Hoài tiếp tục tự ý đi ra khỏi khu vực phong tỏa, hăm dọa lực lượng làm nhiệm vụ.
Thì đã bị một cán bộ công an giữ hoài lại.
Các đối tượng còn lại thấy vậy liền xông ra ngăn cản, chửi bới gây mất an ninh trật tự.
Nhận được tin báo, công an phường Vĩnh Lạc đã cử lực lượng xuống hiện trường.
Mời các đối tượng này về trụ sở để làm việc.
Tuy nhiên các đối tượng đã không chấp hành mà còn dùng cây và đá tấn công lực lượng công an.
Sau đó tất cả đều bị khống chế bắt giữ.
Qua xét nghiệm nhanh, một trong bảy đối tượng đã dương tính với SARS cov hai.
Nên cơ quan chức năng đã đưa đối tượng đi điều trị và cách ly tập trung.
Đối với các đối tượng còn lại theo đúng quy định.
Còn tại Hải Dương, Công an huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương đang xác minh và làm rõ.
Hành vi của 5 trường hợp chống đối, lăng mạ, xúc phạm lực lượng chức năng làm nhiệm vụ.
Tại chốt kiểm dịch.
Cụ thể vào hồi 15 h 30 phút ngày 7 tháng 10, xe ô tô mang biển kiểm soát 12A một.
Do Lương Kỳ Anh sinh năm 1997, trú tại huyện Tri Lăng, tỉnh Lạng Sơn.
Điều khiển chở theo năm người khác qua chốt kiểm dịch xã Vĩnh Hưng, huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương.
Tại đây tổ công tác làm nhiệm vụ đề nghị 6 người xuất trình giấy tờ tùy thân.
Giấy xét nghiệm sars cov hai bằng phương pháp pcr.
Trong các trường hợp trên, chỉ có một hành khách trên xe đủ điều kiện qua chốt.
Dù đã được tuyên truyền và giải thích kỹ nhưng 5 người không đủ điều kiện qua chốt.
Không những không chấp hành mà còn có hành vi chống đối, lăng mạ, xúc phạm lực lượng chức năng.
Đang làm nhiệm vụ. Vụ việc đã làm ùn tắc giao thông và ảnh hưởng tới hoạt động kiểm soát người.
Và phương tiện tại khu vực chốt. Ngay sau đó, công an huyện Bình Giang đã phối hợp với lực lượng.
Tại chốt đưa 5 trường hợp trên về trụ sở công an huyện để xác minh xử lý theo quy định của pháp luật.
Với hành vi cho vay lãi nặng và đánh bạc, hai đối tượng gồm Nguyễn Văn Hiệp sinh năm 1994.
Trú tại thành phố Tây Ninh và Phạm Văn Luận sinh năm 1988, trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh.
Đã bị công an phường 2 thành phố Tây Ninh xử phạt vi phạm hành chính hơn 20 triệu đồng.
Trước đó vào lúc 17 h ngày 26 tháng 9 trên đường 30 tháng 4 thuộc khu phố 4 phường 2.
Thành phố Tây Ninh, lực lượng công an thành phố Tây Ninh phát hiện hai đối tượng Luận và Hiệp.
Đang điều khiển xe mô tô để đi thu tiền cho vay lãi nặng nên đã yêu cầu về cơ quan công an để làm việc.
Qua làm việc, hai đối tượng khai nhận đều từ Ninh Bình vào Tây Ninh khoảng gần một năm nay.
Sau đó tổ chức cho một số người dân trên địa bàn thành phố Tây Ninh vay tiền.
Với lãi suất là 150% trong một năm và tham gia đánh bạc với hình thức cá độ bóng đá và ghi số đề.
Công an phường 2 thành phố Tây Ninh đã tống đạt quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Của Ủy ban nhân dân tp Tây Ninh đối với Hiệp số tiền là 10 triệu đồng.
Về hành vi cho vay lãi nặng, xử phạt đối với Luận số tiền là 11 triệu 500 nghìn đồng.
Về hành vi cho vay lãi nặng và đánh bạc. Thưa quý vị và các bạn.
Chiều ngày 9 tháng 10, trong lúc thực hiện công tác tuần tra kiểm soát.
Lực lượng chức năng tỉnh Bình Thuận đã phát hiện 4 người mang quốc tịch Trung Quốc.
Không có giấy tờ tùy thân đang lẫn trốn phía sau những thùng xốp trên một xe khách chạy hướng Bắc Nam.
Tổ cơ động liên ngành huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận đã kiểm tra xe khách.
Biển kiểm soát 51B 09901 lưu thông hướng Ninh Thuận vào thành phố Hồ Chí Minh.
Trên xe có 5 hành khách đã tiến hành khai báo y tế tại chốt kiểm dịch xã Vĩnh Hảo, huyện Tuy Phong.
Tuy nhiên, khi lực lượng chức năng tiếp tục kiểm tra trên xe.
Thì phát hiện bốn người Trung Quốc đang trốn phía sau những thùng xốp, không có giấy tờ tùy thân.
Nên tổ công tác đã tiến hành bàn giao phương tiện hành khách cho công an huyện Tuy Phong để làm rõ.
Tại cơ quan công an, tài xế Dương Xuân Nam, sinh năm 1990, trú tại tỉnh Hà Tĩnh khai nhận.
Chở số hành khách trên từ huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa vào tỉnh Đồng Nai với giá từ 600 đến 700 ngàn đồng mỗi người.
Riêng đối với bốn người Trung Quốc trên, Dương thỏa thuận số tiền là 13 triệu đồng khi đưa đến địa phận tỉnh Đồng Nai.
Hiện nay tình hình dịch Covid-19 tại Bình Thuận nói riêng và cả nước nói chung đang diễn biến hết sức phức tạp.
Tại huyện Tuy Phong qua xét nghiệm cộng đồng đã phát hiện 24 ca dương tính.
Chính quyền đang nỗ lực dập dịch khoanh vùng, không để lây lan dịch bệnh.
Việc phát hiện các trường hợp như trên góp phần kiểm soát các nguy cơ lây lan dịch bệnh phức tạp.
Công an huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đơn vị đang điều tra vụ cướp xảy ra tại tiệm vàng.
Trên đường Nguyễn Văn Bứa, xã Xuân Thới Thượng.
Trước đó vào lúc 11 h 43 phút ngày 9 tháng 10, nam thanh niên đeo khẩu trang, đội mũ chạy xe máy.
Đến tiệm vàng trên đường Nguyễn Văn Bứa, xã Xuân Thế Thượng, huyện Hóc Môn.
Tại đây, thanh niên yêu cầu nữ chủ tiệm vàng đưa ra hai sợi dây chuyền vàng để lựa chọn.
Lợi dụng sơ hở của nhân viên tiệm vàng, thanh niên cầm vàng bỏ chạy ra chiếc xe máy dựng sẵn ngoài đường.
Bị cướp bất ngờ, một nam nhân viên tiệm vàng nhảy qua tủ trưng bày đuổi theo và đạp tên cướp nhưng không thành.
Theo chủ tiệm vàng, hai sợi dây chuyền vàng 18 carat bị cướp trị giá hơn 70 triệu đồng.
Nhận tin báo, công an huyện Hóc Môn đã tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Trích xuất camera thu thập thông tin để truy xét đối tượng.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh vừa cho biết.
Đơn vị đã phối hợp với công an phường Bình Trị Đông A, quận Bình Tân.
Triệt phá một nhóm đá gà ăn tiền trên địa bàn, trong đó phát hiện một người dương tính với Covid-19.
Theo đó, vào hồi 12 h 45 phút ngày 9 tháng 10, đội cảnh sát hình sự phối hợp công an phường Bình Trị Đông A.
Ập vào trường gà ở bãi đất trống trong con hẻm đường Hương Lộ 2, bắt quả tang nhóm 19 người.
Trong đó có một phụ nữ đang sát phạt bằng hình thức đá gà ăn tiền.
Tại hiện trường, công an thu giữ nhiều tăng vật liên quan gồm tiền mặt, gà đá.
Cùng các xe máy, điện thoại.
Qua điều tra và lấy lời khai của các đối tượng, công an xác định Tạ Quang Tới, 41 tuổi, quê Quảng Bình.
Ngụ phường Bình Trị Đông A, đóng vai trò tổ chức, Mai Văn Hậu, 47 tuổi, ngụ phường Tân Tạo, quận Bình Tân làm trọng tài.
Qua sàng lọc, lực lượng chức năng xác định trong số 19 người có 9 con bạc, số còn lại là người xem.
Xét nghiệm nhanh, công an phát hiện một người trong nhóm này dương tính với Covid 19.
Theo điều tra, sới bạc được tới tổ chức từ lúc hết giãn cách xã hội vào đầu tháng 10.
Tại bãi đất trống khoảng 200 m hai, xung quanh có nhà dân và chỉ có một lối vào độc đạo.
Xin chuyển sang một thông tin khác.
Chiều qua ngày 9 tháng 10, trong trận mưa lớn, một cây cổ thụ dài hàng chục mét trên đường Nguyễn Bỉnh Khiêm.
Quận 1 thành phố Hồ Chí Minh đã đổ bật gốc làm hư hại nhiều tài sản của Thảo Cầm Viên.
Trận mưa lớn bắt đầu từ 14 giờ kéo dài khoảng một tiếng đồng hồ đã làm cây cổ thụ cao khoảng 50 m.
Đường kính thân khoảng 70 cm, bất ngờ bật gốc đổ sập về phía tường rào bao quanh thảo cầm viên.
Một số người dân cho biết tại thời điểm mưa lớn đã kèm gió giật mạnh, sau đó nghe thấy tiếng động rất mạnh.
Ra ngoài quan sát thì thấy vụ việc.
Ghi nhận tại hiện trường, phần thân cây ngã đè sập bức tường cùng chuồng thú bên trong.
Phía gốc cây cổ thụ lòi ra hệ thống rễ chùm khá nông, nhiều mảng bê tông bị sập vỡ nát.
Đại diện công ty trách nhiệm hữu hạng một thành viên Thảo Cầm Viên Sài Gòn cho biết.
Cây xanh ngã đè trúng chuồng nuôi rái cá, nhưng rất may mắn không làm các con vật bị thương, cũng không gây thiệt hại về người.
Đến 18 giờ cùng ngày, đội ngũ nhân viên công ty cây xanh tp hcm cũng đã khẩn trương tỉa cành cắt cây, khắc phục sự cố.
Thưa quý vị, nhằm chia sẻ giảm bớt những khó khăn giúp cho người dân yên tâm cách ly.
Nhiều doanh nghiệp và mạnh thường quân ở thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu đã đóng góp tiền của và nấu nhiều suất ăn để hỗ trợ cho bà con.
Tại đây, bếp ăn không đồng những ngày vừa qua luôn đỏ lửa.
Để nấu 400 suất ăn hỗ trợ miễn phí cho người dân trong các khu cách ly trên địa bàn.
Phường Hộ Phòng. Hàng ngày, hơn 20 thành viên của ban từ thiện Pháp Quang khóm 2 phường Hộ Phòng.
Đã phải đến một điểm chùa trên địa bàn từ rất sớm để chuẩn bị.
Mỗi người một việc, ai ai cũng luôn đều tay, tỉ mỉ, khẩn trương trong từng công đoạn.
Để chuẩn bị cho bữa cơm đảm bảo đúng giờ, đủ dinh dưỡng cho những người dân quê mình đang cách ly phòng dịch.
Mình mới được hoàn thành hộp cơm. Trong đó cũng nhờ chú Đạo cũng đồng hành món mặn đó cho mình ở chùa.
Thì mình chỉ nấu chay thôi, nấu món canh với món đồ xào. Thì làm tới là 21 ngày.
Ví dụ cho 21 ngày thì mình làm 21 ngày.
Ngoài các doanh nghiệp, các hội từ thiện đóng góp suất ăn thì những người dân có điều kiện.
Cũng tập trung đăng ký với địa phương nấu ăn tặng cho bà con đang thực hiện cách ly.
Hoạt động này không chỉ mang ý nghĩa hỗ trợ về vật chất.
Lan tỏa hành động đẹp, làm ấm lòng người trong những ngày khó khăn chống dịch.
Như lương tâm của mình, lòng hảo tâm á, để lo góp một phần vô để tiếp cho nhà nước.
Giúp cho chính quyền địa phương ở xóm là cùng chung lại để giúp, để lo đặng cho bà con.
Trong vòng 21 ngày thì số tiền cũng trên dưới là 1,5 triệu.
Thì đối với cái nguồn lực này thì nhận thấy họ rất là khó.
Về thì nhiều người là trong túi cũng không có đồng nào.
Cho nên là nhận thấy cái khó khăn như vậy thì phường cũng đã phát động gặp gỡ các mạnh thường quân.
Các nhà hảo tâm, các doanh nghiệp trên địa bàn chung tay góp sức để thực hiện các cái bếp ăn.
Để nấu rồi là đưa vô hỗ trợ cho họ từng ngày.
Vào các khung giờ cố định, các mạnh thường quân, nhà hảo tâm và cán bộ phường thực hiện việc vận chuyển cơm đến khu cách ly tập trung.
Bảo đảm khoảng cách phòng chống dịch.
Đến nay, phường Hộ Phòng đã vận động doanh nghiệp Mạnh Thường Quân hỗ trợ suất ăn miễn phí 21 ngày.
Cho hơn 370 người dân về từ vùng dịch trong những ngày qua.
Hiện tại thì các doanh nghiệp cũng đã nhận để là tài trợ tiền ăn cho bà con mình đã được 14 ngày.
Thì còn một tuần nữa thì sắp tới thì phường cũng sẽ vận động tiếp các cái mạnh thường quân, nhà hảo tâm trên địa bàn phường.
Để làm sao mà đảm bảo cho cái tiền ăn của bà con dân trong cái thời gian cách ly 21 ngày.
Với một cái truyền thống của quê hương Giá Rai là khi khó khăn thì doanh nghiệp và những người đỡ hơn sẽ chia sẻ với những người khó khăn.
Đây là một cái truyền thống tốt đẹp của dân tộc Việt Nam chúng ta.
Với một cái truyền thống như thế và trong mấy ngày qua có cái sự đồng thuận.

Cảm ơn là các nhà hảo tâm, chân thành đối với nhân dân ra đây, góp công với nhau, góp của với nhau để chia sẻ trong lúc đang khó khăn.
Gần 10 ngày qua, thị xã Giá Rai đã tiếp nhận hơn 2.600 công dân đưa vào cách ly tại điểm cách ly tập trung và 26 trường học trên địa bàn.
Địa phương đã vận động doanh nghiệp mạnh thường quân hỗ trợ suất ăn trong 21 ngày cho hơn 1.000 người.
Ngoài ra, sau khi sàng lọc đưa người dân về cách ly trên địa bàn xã mình cư trú, thị xã còn vận động gia đình nấu cơm mang đến các khu cách ly cho người thân của mình. Đa số lực lượng lao động mà về là họ đã kiệt sức rồi, mà không.
Để có cái gì mà để mà tự lo được nữa, cho nên là tỉnh ủy, ban nhân tỉnh là kêu gọi một cái đợt cao điểm vận động người dân và doanh nghiệp trong tỉnh, ngoài tỉnh để làm sao có một phần góp với chính quyền để lo cho họ trong mấy ngày mà thực hiện cách ly.
Tuy nhiên, sự cố gắng của chính quyền địa phương, sự chia sẻ của doanh nghiệp mạnh thường quân, người dân quê cũng có giới hạn.
Do đó, người dân cân nhắc không ồ ạt về quê lúc này vì các điểm cách ly tập trung quá tải, nguy cơ lây nhiễm chéo cao, việc chăm lo cho người dân không được chu đáo.
Mong muốn cao nhất ở thời điểm này của chính quyền là làm sao người dân về quê được đảm bảo an toàn.
Việc lưu thông và giao thông vận tải phải thực hiện thống nhất trên toàn quốc, không cát cứ chia cắt.
Đây là nhấn mạnh của Thủ tướng Phạm Minh Chính tại cuộc họp trực tuyến toàn quốc của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 diễn ra vào ngày hôm qua.
Thủ tướng nêu rõ một số việc nổi lên trong 2 tuần vừa qua đó là việc người dân trở về quê và từ quê quay trở lại.
Vận tải lưu thông hàng hóa còn ách tắc, ứng dụng công nghệ còn trục trặc.
Việc chăm lo đời sống cho nhân dân vẫn còn sót lọt một số đối tượng.
Đồng thời bắt đầu phục hồi sản xuất kinh doanh.
Thủ tướng giao phó Phó Thủ tướng Lê Văn Thành quyết liệt chỉ đạo để việc lưu thông và giao thông vận tải thực hiện thống nhất trên toàn quốc.
Cả hàng không, đường sắt, đường thủy và đường bộ.
Các địa phương theo điều tiết chung, không ban hành giấy phép con, không cát cứ, không chia cắt.
Mới đây, Sở Giao thông Vận tải tp Hcm đã có văn bản gửi các tỉnh thành và Sở Giao thông Vận tải các tỉnh thành.
Việc tạo điều kiện cho người dân di chuyển trong trường hợp cấp thiết.
Trước đó, Sở Giao thông Vận tải tp hcm đã có công văn hướng dẫn người dân đăng ký hỗ trợ di chuyển trong trường hợp cần thiết.
Việc đăng ký được thực hiện trên cổng thông tin điện tử của Sở Giao thông Vận tải tại địa chỉ.
gạch chéo dịch vụ công gạch chéo đăng ký di chuyển.
Trường hợp đơn được chấp thuận sẽ nhận được file F.
Pdf của giấy đề nghị hỗ trợ di chuyển trong trường hợp cấp thiết có mã qr.
Mã qr này nhằm phục vụ cơ quan chức năng kiểm tra.
Khi quét mã qr sẽ nhận được các thông tin chi tiết của người dân đã đăng ký di chuyển.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm đề nghị công an các tỉnh thành phố và Sở Giao thông Vận tải các tỉnh thành phố.
Chỉ đạo lực lượng chức năng tại địa phương tạo điều kiện thuận lợi cho người dân có giấy đề nghị hỗ trợ di chuyển trong trường hợp cấp thiết.
Đồng thời phối hợp kiểm soát đảm bảo đúng đối tượng di chuyển.
Và hướng dẫn người dân thực hiện công tác phòng chống dịch theo quy định.
Thành phố Hà Nội thống nhất từ ngày hôm nay ngày 10 tháng 10 đến ngày 20 tháng 10 tổ chức khai thác đường bay giữa Hà Nội thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội Đà Nẵng.
Với tần suất một chuyến trên ngày, chở khách hai chiều và ngồi giãn cách 50% công suất.
Tạm thời chưa khai thác các đường bay từ các địa phương khác đến Hà.

Với sự thống nhất của Hà Nội, Bộ Giao thông Vận tải đã điều chỉnh lại kế hoạch mở 19 đường bay nội địa từ ngày 10 tháng 10.
Hãng hàng không quốc gia Việt Nam Vietnam Airlines ngay sau đó đã công bố nối lại 14 đường bay hai chiều từ ngày hôm nay ngày 10 tháng 10, gồm Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng.
Giữa Thành phố Hồ Chí Minh, Hải Phòng, Vinh, Nghệ An, Thanh Hóa, Quy Nhơn, Bình Định, Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam, Đồng Hới, Quảng Bình, Nha Trang, Khánh Hòa, Tuy Hòa, Phú Yên, Phú Quốc, Kiên Giang.
Giữa Thanh Hóa và Đà Lạt. Vietjet cũng công bố mở lại 15 đường bay đón khách trên những chuyến bay xanh an toàn.
Còn với hãng Bamboo Airways, 12 chặng bay nội địa cũng sẽ được khai thác trong giai đoạn thí điểm đầu tiên của Bộ Giao thông Vận tải bắt đầu từ ngày hôm nay đến ngày 20 tháng 10.
Với đường sắt, UBND tp Hà Nội vẫn đề nghị tạm dừng đón trả khách tại ga Hà Nội.
Nỗi lo về dịch bệnh tạm thời đã lắng xuống, thế nhưng nỗi lo về nguồn nước sinh hoạt thì vẫn đang hiện hữu.
Đối với cư dân tại khu đô thị Pháp Vân Tứ Hiệp, Hà Nội, bởi gần một tháng qua hàng trăm hộ dân tại đây đang phải dùng nguồn nước không đảm bảo.
Gần một tháng qua, nhiều thời điểm nguồn nước sinh hoạt người dân sử dụng trong tình trạng khi thì vàng đục, khi thì lắng cặn đen ngòm, thậm chí có khi xuất hiện cả những sinh vật lạ.
Dân rất là lo lắng, dân không yên tâm.
Tất nhất là những nhà có các cháu bé.
Tất cả mọi người đều lo lắng chứ không phải tại vì sống ở trong đây mà một cái nguồn nước nó không được sạch lắm thì mọi người lo.
Nên là bắt buộc là phải có kiến nghị với cấp trên là nghiên cứu như thế nào để giúp chúng tôi có các cái nguồn nước sạch.
Chúng tôi rất là hoang mang và lo lắng, đã cũng có những ý định là phải bán nhà và chuyển nhà, không dám ở đây nữa vì nguồn nước không đảm bảo.
Bây giờ là những đứa trẻ là vô cùng tội nghiệp vì các cháu rất nhỏ, các cháu không ý thức được cái việc ăn uống như thế nào.
Nên người lớn chúng tôi phải chủ động, phải mua nước sạch và phải hướng dẫn con mình sử dụng nước như thế nào để tắm giặt cho nó sạch đảm bảo nhất.
Hiện nay cái chi phí mua nước sạch nó rất là đắt, nước tinh khiết phải để nấu nướng, nấu ăn.
Chiếc khẩu trang, ngoài công dụng thông thường thì còn được anh Sơn sử dụng để ngăn những chất bẩn từ nguồn nước sinh hoạt hàng ngày như thế này.
Chúng tôi đã lưu lại ở đây rồi, lưu lại một số.
Tức là hàng ngày chúng tôi phải thay cái lọc. Đó, và đây là những cái bằng chứng.
Đây, trong mỗi một ngày.
Nó như thế này.
Đấy, chúng tôi đã lưu đây.
Một ngày đấy, đây là một ngày.
Đáng sợ, thực sự đáng sợ.
Thực sự lo cho sức khỏe.
Qua kiểm tra, phía doanh nghiệp cung cấp nước sạch và người dân đã phát hiện sự cố vỡ đường ống cấp nước gần khu vực trung cư.
Sau khi tiến hành thau rửa các bể chứa, kết quả xét nghiệm vào ngày 24 tháng 9 do công ty dịch vụ nhà ở và khu đô thị lấy mẫu đều đạt tiêu chuẩn.
Vì vậy, trong văn bản trả lời cư dân vào ngày 5 tháng 10.
Phía doanh nghiệp khẳng định nước cung cấp tới bể chứa của trung cư là sạch theo quy định hiện hành.
Chúng tôi chưa tin tưởng.
Chúng tôi mong muốn là hiện nay là có sự kiểm tra độc lập.
Đặc biệt là có sự vào cuộc của cơ quan chức năng đứng ra trực tiếp lấy mẫu và cùng với người dân đi xét nghiệm để đảm bảo.
Xí nghiệp nước đưa cái kết quả là đều đẹp hết như thế này.
Xong rồi trả lời một cái văn bản với dân và với phường, với cơ quan chính quyền trong địa bàn đây là nước của chúng tôi đã đảm bảo.
Và khẳng định rằng là nước này là do đường ống của tòa nhà.
thì tôi cũng không thể chấp nhận bởi vì như thế này nè
Cái chính là bây giờ bên anh là bên cung cấp dịch vụ, chúng tôi là bên mua bỏ tiền ra.
Làm thế nào để mình cùng nhau phối hợp để tìm ra cái nguồn nước nó đảm bảo nhất cho dân.
Chứ còn không thể đổ lỗi cho là tòa nhà không thay, chưa thay đường ống được.
Bởi vì sao? N20 bên này người ta đã thay đường ống rồi.
Nhưng tại sao mà vừa rồi xảy ra run là do đường ống vỡ thì không nói.
Nhưng tiếp theo những ngày này nước vẫn vàng, người ta vẫn đưa lên.
Thì không thể nói là lý do một bên nhà tôi được.
Nguyên nhân dẫn đến tình trạng nước sinh hoạt không bảo đảm vẫn đang là cuộc tranh cãi.
Trong khi chờ sự vào cuộc của cơ quan chức năng thì gần một tháng qua.
Người dân tại đây vẫn đang khát nước sạch để dùng.
Giống như nắng hạn chờ mưa rào.
Thưa quý vị, sau khi tiếp nhận thông tin và ghi nhận thực tế từ các hộ dân.
Chúng tôi đã đến đơn vị cung cấp nước sạch cho khu đô thị Pháp Vân Tứ Hiệp.
Tuy nhiên vẫn chưa làm việc được với đơn vị này.
Và điều người dân mong muốn nhất lúc này.
Chính là giải quyết nhanh chóng, hợp lý và sớm được sử dụng nước sạch theo đúng nghĩa của nó.
Thì ngành du lịch nói chung, các doanh nghiệp lữ hành Hà Nội nói riêng.
Đang kỳ vọng vào thị trường khách nội địa.
Vì vậy các doanh nghiệp kinh doanh trong lĩnh vực này đang xây dựng kế hoạch.
Chuẩn bị các phương án chuẩn bị cho việc đón khách trở lại.
Ghi nhận tại một số khu điểm di tích văn hóa lịch sử trên địa bàn thủ đô Hà Nội.
Trong thời gian phải tạm thời đóng cửa vì dịch bệnh tại Trung tâm Bảo tồn Di sản Thăng Long Hà Nội.
Các cán bộ tại đây vẫn tiếp tục những công việc thường ngày.
Kiểm tra, giả soát lại toàn bộ di tích trong khu di sản Hoàng Thành Thăng Long.
Đa dạng hóa các phương thức tiếp cận công chúng.
Đẩy mạnh ứng dụng khoa học công nghệ trong thuyết minh hướng dẫn tham quan.
Tất cả là để chuẩn bị cho kế hoạch mở cửa trở lại đón khách khi điều kiện cho phép.
Chúng tôi thì tới đây cũng đã có một số những.
Cái kế hoạch để hoàn thiện, tiếp tục hoàn thiện và mở cửa trở lại.
Khi mà dịch Covid đã ổn định.
Thế thì trước hết là chúng tôi sẽ chỉnh trang.
Bổ sung một số những hệ thống trang trí ánh sáng.
Chúng tôi cũng hướng tới một cái yêu cầu là một cái tour phải hấp dẫn.
Và trước hết là phải an toàn, an toàn trong phòng chống dịch bệnh.
Và nó sẽ đi theo cái hướng là những cái.
Cái đoàn tour rất là linh hoạt, rất là gọn gàng.
Để chuẩn bị tốt nhất cho việc khởi động lại hoạt động đón và phục vụ khách du lịch.
Sở Du lịch Hà Nội cũng đã đề nghị các tổ chức cá nhân quản lý khu điểm tham quan.
Các đơn vị cung cấp dịch vụ du lịch trên địa bàn thành phố.
Thực hiện nghiêm các biện pháp đảm bảo an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Gắn với xây dựng và tuyên truyền điểm đến an toàn cho du khách.
Riêng với ban quản lý Hồ Hoàn Kiếm và phố cổ Hà Nội.
Thời gian qua, đơn vị này cũng đã bắt tay.
Vào thực hiện quảng bá, kích cầu du lịch trên nền tảng số.
Chúng tôi cũng có những cái đang dự kiến phối hợp với cả một số những các đơn vị.
Về lữ hành, để giới thiệu về những cái hình thức là trải nghiệm trực tuyến.
MC sẽ dẫn đến những cái điểm để cho mọi người có thể là trong cái thời gian chống dịch.
Cũng như là trong thời gian mà khi có mở cửa hạn chế cái số lượng người ra vào.
Thì mọi người vẫn có thể tham gia qua được những cái.
Web hoặc những cái mạng xã hội mà chúng tôi đã có những cái thông tin ở trên đó.
Theo Sở Du lịch Hà Nội, để cụ thể hóa nội dung kế hoạch phục hồi sẽ tập trung vào ba nhóm giải pháp.
Xây dựng điểm đến an toàn và sáng tạo, ứng dụng khoa học công nghệ làm đa dạng các sản phẩm mới.
Phục vụ thu hút khách du lịch nội địa, tổ chức các hoạt động sự kiện chuyển đổi số ngành du lịch.
Tăng cường kiểm tra, giám sát đảm bảo an toàn cho du khách và cơ sở du lịch.
Đặc biệt, Sở sẽ phối hợp với các ngành liên quan, tham mưu Ủy ban Nhân dân thành phố xây dựng bộ tiêu chí.
Hướng dẫn an toàn đối với các đơn vị cơ sở lưu trú, khu điểm du lịch lữ hành, vận chuyển dịch vụ du lịch trong tình hình mới.
Dựa trên cái tình hình thực tế hiện nay thì cùng với cái việc tổng hợp các cái dự báo về xu hướng phục hồi du lịch.
Của các tổ chức, các chuyên gia trong nước và quốc tế thì Sở Du lịch Hà Nội cũng đã xây dựng xong cái kế hoạch phục hồi phát triển du lịch thu.
Thủ đô Hà Nội gắn với cái công tác phòng chống dịch trong quý 4 năm 2021 và định hướng cho năm.
Ngành du lịch cũng kỳ vọng dịch bệnh tiếp tục được kiểm soát tốt trong thời gian tới, các hoạt động kinh tế xã hội được phục hồi trong trạng thái bình thường mới.
Lúc đó, ngành du lịch thủ đô tái khởi động trở lại, xóa tình trạng đóng băng kéo dài trong thời gian vừa qua.
Vừa để phục vụ nhu cầu tham quan nghỉ dưỡng của du khách, vừa mang lại nguồn thu cho ngành kinh tế tổng hợp.
Vốn đã chịu ảnh hưởng nặng nề.
Tôi là Lê Minh Hải, hiện nay đang là đội trưởng đội phòng ngừa, đấu tranh và hướng dẫn điều tra trọng án.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hà Nội có chức năng nhiệm vụ là tổ chức điều tra các vụ trọng án, các vụ án đặc biệt nghiêm trọng xảy ra trên địa bàn thành phố.
Sau khi tốt nghiệp Học viện Cảnh sát Volgograd, chàng sinh viên trẻ nhiều hoài bão khi ấy về công tác tại đội phòng ngừa đấu tranh và hướng dẫn điều tra trọng án Công an thành phố Hà Nội.
Trải qua 15 năm gắn bó làm nhiệm vụ bảo vệ bình yên cho thủ đô, đối với Trung tá Hải, tình yêu Hà Nội đã giúp anh vượt qua mọi thử thách.
Các cái giai đoạn phát triển trưởng thành của tôi đều gắn với thủ đô. Và cái đấy cũng là một cái động lực để chúng tôi luôn nỗ lực, cố gắng và cống hiến trong công việc thực hiện và tổ chức thực hiện tốt các cái nhiệm vụ được cấp trên giao phó.
Từ năm 2015 đến nay.
Trung tá Lê Minh Hải đã trực tiếp chỉ đạo cán bộ, chiến sĩ đội phòng ngừa đấu tranh và hướng dẫn điều tra trọng án, phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ thuộc Công an thành phố, Công an quận, huyện, thị xã điều tra 462 vụ án hình sự.
Trong đó có 21 vụ án giết người cướp tài sản, 152 vụ án giết người. Với những cống hiến âm thầm vì sự bình yên của Hà Nội.
Đó cũng là lý do để anh được góp mặt trong danh sách 9 công dân ưu tú thủ đô năm 2022.
Khi được đề cử vào cái danh hiệu công dân thủ đô ưu tú 2021, thực sự là xúc động.
Đó là cái niềm vinh dự, tự hào của cá nhân.
Và đồng thời cũng là cái sự ghi nhận, đánh giá của các đồng chí lãnh đạo thành phố.
Đối với cái kết quả của cả tập thể đội điều tra trọng án nói riêng và của phòng cảnh sát hình sự nói chung.
Trong cả một quá trình đấu tranh phòng chống tội phạm để đảm bảo.
Sự bình yên cho người dân trên địa bàn thủ đô.
Đối với đồng chí, đồng đội, Trung tá Lê Minh Hải đã trở thành chỗ dựa tinh thần vững chắc.
Cho các anh em cán bộ trong đơn vị.
Trong đời sống hàng ngày với các anh em đồng chí đồng đội thì có những cái tính từ gì để miêu tả về con người anh Hải?
Đồng chí Hải là người hòa đồng, quan tâm.
Hải đội trưởng là người có trách nhiệm rất là gần gũi.
Và điều đáng ghi nhận nhất đó là đồng chí đã gây dựng một cái tập thể rất đoàn kết.
Tiếp bước truyền thống của những lớp thế hệ đàn anh đi trước.
Dù bận rộn, nhưng trong trái tim người chiến sĩ công an ấy.
Luôn có một góc nhỏ để dành cho thủ đô trong mỗi chuyến công tác dài xa thành phố.
Chúng tôi cũng rất hay phải đi công tác, đi tỉnh ngoài.
Để phục vụ cho cái việc xác minh truy bắt đối tượng.
Cũng có thời gian cũng rất là dài.
Cái thời gian đấy có khiến cho mình cảm thấy nhớ Hà Nội?
Chúng ta đi đâu ra khỏi Hà Nội chúng ta phải.

Tình yêu Hà Nội là vậy.
Không cần phô trương, chỉ cần luôn mang cho mình một nỗi nhớ.
Một chút hy sinh, dù là âm thầm thôi.
Nhưng sẽ tạo nên một công dân ưu tú.
Và những công dân ưu tú như thế.
Chắc chắn sẽ làm nên một thành phố ưu tú.